Về tăng cường sự lãnh đạo của Đảng đối với công tác bảo hiểm xã hội và bảo hiểm y tế giai đoạn hai nghìn mười sáu.
Bảo hiểm xã hội tỉnh Bình Định đã cùng với Hội Liên hiệp Phụ nữ tỉnh triển khai thực hiện chương trình phối hợp.
Về tuyên truyền các chính sách bảo hiểm xã hội và bảo hiểm y tế trên địa bàn tỉnh.
Sau 2 năm thực hiện, chương trình đã phát huy hiệu quả rõ rệt.
Xin mời quý vị cùng đến với những ghi nhận của phóng viên truyền hình Nhân dân.
Trụ sở Ủy ban khu phố An ninh thị trấn Ngô Mây, huyện Phù Cát, tỉnh Bình Định.
Đây là địa điểm quen thuộc và là nơi gặp gỡ, trao đổi kiến thức của các chị em trong Liên tri hội phụ nữ thị trấn hàng tháng.
Cũng như các cấp hội phụ nữ tại 11 huyện, thị, thành phố của tỉnh Bình Định.
Kể từ khi hai cơ quan bảo hiểm xã hội và Hội Liên hiệp Phụ nữ tỉnh triển khai chương trình phối hợp các hoạt động tuyên truyền.
Thông tin pháp luật về bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế gắn với các nội dung trọng tâm theo tinh thần nghị quyết số 21 của Bộ Chính trị.
Về tăng cường sự lãnh đạo của Đảng.
Công tác bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế giai đoạn 2012-2020 và đề án chính phủ về thực hiện lộ trình tiến tới bảo hiểm y tế toàn dân.
Thì vai trò của phụ nữ tại các địa phương này ngày càng được nâng cao và phát huy rất tốt trong công tác vận động tuyên truyền.
Ngay sau khi mà cái chương trình phối hợp với Hội Liên hiệp Phụ nữ tỉnh được ký kết.
Thì các cái phòng chuyên môn như là phòng quản lý thu bảo hiểm xã hội tỉnh, phòng ban tuyên giáo của Hội Liên hiệp Phụ nữ tỉnh đã ngồi lại.
Để bàn những cái kế hoạch cụ thể để chúng ta triển khai cái chương trình phối hợp.
Trong đó là ưu điểm của phụ nữ là tuyên truyền, cho nên chúng tôi mới tổ chức các chương trình là sân khấu hóa.
Để tuyên truyền đến tận người dân, tận thôn bản, làng xóm.
Qua đó là tuyên truyền những cái nội dung cơ bản của cái chính sách bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế.
Cái lợi ích mà khi họ tham gia họ được hưởng.
Từ đó họ có cái động thái là phối hợp với ngành bảo hiểm xã hội.
Để mà họ tham gia.
Đặc biệt là.
Cái bảo hiểm y tế hộ gia đình.
Chúng tôi xác định tuyên truyền là không một ngày một ngày hai.
Mà phải với phương châm là mưa dầm thấm lâu.
Và chúng tôi là thực hiện là chỉ đạo là lồng ghép vào sinh hoạt định kỳ.
Lồng ghép vào sinh hoạt chuyên đề để mà triển khai.
Sau khi tuyên truyền xong thì có tổ chức cái hội thi của các chị.
Qua cái tìm hiểu hình thức bằng sân khấu hóa.
Thì thông qua cái hình thức sân khấu hóa này.
Để là giúp chuyển tải cái.
Chủ trương chính sách.
Chị em lại hiểu dễ hơn.
Và được mọi người tham gia đông hơn trong cái cộng đồng đó.
Chứ không phải là riêng của hội phụ nữ.
Bà Nguyễn Thị Kiểm.
Một thành viên tích cực của Chi hội Phụ nữ thị trấn Ngô Mây.
sau khi nghỉ hưu năm một nghìn chín trăm chín mươi
Bà bắt đầu tham gia công tác phụ nữ ở địa phương.
Được sự phân công của ban cán sự khu phố.
Bà đảm nhiệm việc tuyên truyền và bán bảo hiểm tự nguyện cho bà con khối xóm.
Nên những câu chuyện đời thường như sinh, lão, bệnh, tử.
Rồi biết bao cái khó về tiền bạc nơi thôn quê.
Những câu chuyện xuất phát từ thực tế cuộc sống hàng ngày.
Đã được chị em phụ nữ đưa vào những tiểu phẩm tuyên truyền.
Hết sức giản dị mà sinh động.

mẹ đi ghế này kìa

nhà gia đình điều kiện
gia đình nó kẹt bởi nên mình đã mua được bảo hiểm
Chưa? Nhà gia đình điều kiện.
là cái bảo hiểm cao đổi mới

Bảo hiểm.

nên từ nay gia đình chúng ta cũng tham gia bảo hiểm
Với mức phụ cấp ít ỏi.
Nhưng với những người phụ nữ này.
Niềm vui của họ là được nhìn thấy sự chuyển biến tích cực.
Trong nhận thức của cộng đồng.
Và còn vui hơn nữa.
Khi những khó khăn của nhiều gia đình.
Đã được san sẻ gánh nặng kinh tế.
Khi tham gia mua bảo hiểm xã hội và bảo hiểm y tế.
Tôi thấy nói chung là.
Nhiều hộ gia đình chưa có hiểu được.
Mình đã tuyên truyền cho hiểu được.
Là thấy có cái quyền lợi tốt.
Cho nên mình thấy trong cái đó là.
Mình cũng rất là mình tuyên truyền mà người ta nghe được.
Mà cái chung là mình bán cũng có.
Cái kết quả là rất là cao.
Cho nên mình thấy cũng là vui.
Ở xã Cát Trinh.
Huyện Phù Cát, tỉnh Bình Định.
Có thể hỏi thăm bất cứ ai.
Cũng đều biết đến hoàn cảnh.
Và câu chuyện buồn của gia đình ông Võ Văn Năm.
Và bà Nguyễn Thị Phúc.
Bởi một vụ tai nạn thương tâm.
Rạng sáng ngày 5 tháng 7 năm 2000.
Vụ tai nạn giao thông kinh hoàng.
Giữa một chiếc xe tải.
Và một chiếc xe khách dường nằm.
Đã xảy ra tại thị trấn Chư Sê, tỉnh Gia Lai.
Vụ tai nạn làm 13 người thiệt mạng.
Hàng chục người bị thương.
Trong vụ tai nạn thảm khốc ấy.
Tài xế điều khiển chiếc xe tải.
Là anh Võ Văn Quý.
Con trai của ông Năm và bà Phúc.
Vượt qua cái chết là điều thần kỳ với anh.
Vậy nhưng để giành giật lại sự sống cho anh.
Thì gần như toàn bộ gia sản của gia đình.
Đã gần như tan biến.
Thật đáng tiếc vì khi xảy ra tai nạn.
Gia đình ông Năm lại chưa mua.
Bảo hiểm y tế hộ gia đình.
Bản thân anh Quý cũng chưa có bảo hiểm của riêng mình. Toàn bộ là coi như chi phí mà từ cái ngày mà bị tới cái ngày mà xuất viện ở Sài Gòn về tới Quy Nhơn á thì coi.
bảo hiểm của riêng mình
Việc chạy chữa cho Quý.
Có thể còn rất dài.
Mà kinh tế gia đình ông Năm đã.
Gần như kiệt quệ.
Giữa lúc khó khăn nhất.
Gia đình ông đã nhận được sự hỗ trợ.
Giúp đỡ quý báu từ Chi hội Phụ nữ.
Xã Cát Trinh và Bảo hiểm xã hội.
Huyện Phù Cát. Đối với gia đình của anh Quý là chưa tham gia là rất là đáng tiếc.
Thì bảo hiểm xã hội là đề nghị với chỗ hội phụ nữ xã Cát Trinh là đưa cái đối tượng cái chính sách đưa vào chính sách để mà hỗ trợ cho anh Võ Văn Quý á, là đưa vô nhà diện hộ nghèo để mà hưởng cái chế độ bảo hiểm y tế. Câu chuyện đau buồn xảy ra với anh Võ Văn Quý.
Là câu chuyện đáng tiếc.
Nhưng cũng không phải hy hữu.
Khi nhận thức của nhiều bộ phận quần chúng nhân dân.
Vẫn chưa thực sự hiểu.
Về giá trị cốt lõi.
Trong thực hiện chính sách bảo hiểm y tế toàn dân.
Vậy nên, xác định phụ nữ.
Đóng vai trò nòng cốt trong mỗi gia đình.
Và cộng đồng. Đặc biệt.
Quan tâm chú trọng tuyên truyền vận động hội viên.
Quần chúng nhân dân tham gia bảo hiểm xã hội.
và đồng hồ
Nguyện, bảo hiểm y tế hộ gia đình.
Là những nỗ lực mà Bảo hiểm xã hội tỉnh.
Đã và đang phối hợp rất hiệu quả.
Với Liên hiệp Hội Phụ nữ tỉnh Bình Định.
tự nguyện bảo hiểm y tế hộ gia đình
đã và đang phối hợp rất hiệu quả với liên hiệp hội phụ nữ tỉnh bình định

đã và đang phối hợp rất hiệu quả với liên hiệp hội phụ nữ tỉnh bình định
Tự nguyện là 2.190 người, số người tham gia bảo hiểm thất nghiệp là 86.926 người, tỷ lệ bao phủ bảo hiểm y tế trên địa bàn tỉnh.
đã và đang phối hợp rất hiệu quả với liên hiệp hội phụ nữ tỉnh bình định
tự nguyện bảo hiểm y tế hộ gia đình đã và đang phối hợp rất hiệu quả với liên hiệp hội phụ nữ tỉnh bình định